Phát biểu tại buổi đến thăm và làm việc với binh đoàn 12, Thủ tướng đề nghị đơn vị thực hiện ba tiên phong.
Tiên phong trong đổi mới sáng tạo, ứng dụng khoa học công nghệ, tăng năng suất lao động, chuyển đổi số, đào tạo nguồn nhân lực.
Tiên phong trong phát triển hạ tầng chiến lược, nhất là hạ tầng giao thông, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Tiên phong trong xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của đảng viên.
Tô thắm thêm hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong lao động, sản xuất, công tác.
Cùng dự có Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cùng lãnh đạo các bộ, ngành trung ương.
Sau Hiệp định Geneva tháng 7 năm 1954, đất nước tạm thời bị chia cắt.
Để đáp ứng yêu cầu của cách mạng trong giai đoạn mới, Bộ Chính trị quyết định thành lập đoàn công tác quân sự đặc biệt.
Với nhiệm vụ mở tuyến chi viện chiến lược giữa miền Bắc và miền Nam.
Ngày 19 tháng 5 năm 1959 là mốc quan trọng của việc mở đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh.
Và được chọn là ngày truyền thống của bộ đội Trường Sơn anh hùng.
Với tinh thần xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước, sống bám đường, chết kiên cường, dũng cảm, máu có thể đổ, đường không thể tắc.
Bộ đội Trường Sơn đã chủ động sáng tạo, mưu trí, dũng cảm, vận dụng đúng đắn sáng tạo đường lối chính trị, quân sự và khoa học, nghệ thuật chiến tranh nhân dân.
Sẵn sàng hy sinh, vượt qua mọi gian khổ, vừa tổ chức mở đường, sửa đường, bảo đảm giao thông vận tải, vừa đánh địch tại chỗ.
Tiêu diệt hàng vạn tên địch, bắn rơi hàng nghìn máy bay, phá hủy khối lượng lớn phương tiện chiến tranh, làm thất bại các loại hình chiến tranh của địch, lập nên những kỳ tích anh hùng, làm nên một Trường Sơn huyền thoại.
Để làm nên huyền thoại Trường Sơn anh hùng, hàng chục vạn cán bộ, chiến sĩ, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến đã hiến trọn tuổi thanh xuân.
Trong đó, hơn 2 vạn cán bộ, chiến sĩ, thanh niên xung phong đã hy sinh, gần 3 vạn thương binh, hàng vạn người bị nhiễm chất độc da cam.
Với nhiều chiến công vẻ vang, những đóng góp quan trọng cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, sự hy sinh anh dũng to lớn.
Bộ đội Trường Sơn được Đảng, Nhà nước ghi nhận với các danh hiệu cao quý: Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, Huân chương Sao Vàng, Huân chương Hồ Chí Minh.
Năm tập thể và 52 cá nhân được tuyên dương và truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Và hàng ngàn huân huy chương các loại.
Sau khi đất nước thống nhất, tháng 10 năm 1977, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định thành lập binh đoàn 12 trên cơ sở kế thừa lực lượng bộ đội Trường Sơn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính trân trọng ghi nhận và đánh giá cao, bày tỏ lòng biết ơn những hy sinh, cống hiến, đóng góp to lớn của các thế hệ bộ đội Trường Sơn.
Thủ tướng nhấn mạnh, chúng ta rất vui mừng trước sự phát triển của binh đoàn 12, Tổng công ty xây dựng Trường Sơn, cả về tầm vóc, quy mô.
Kết quả thực hiện nhiệm vụ chính trị, tiếp tục khẳng định vị thế, uy tín, thương hiệu Trường Sơn, đóng góp vào sự phát triển của đất nước.
Trong thời bình, Tổng công ty xây dựng Trường Sơn sẵn sàng tham gia phòng chống thiên tai, cứu hộ cứu nạn, vừa làm nhiệm vụ quân sự quốc phòng, nhiệm vụ quốc tế, vừa tham gia phát triển kinh tế.
Tiếp tục đứng chân trên những nơi khó khăn, vùng sâu, vùng xa, trải rộng trên địa bàn 21 tỉnh, thành phố trong nước và 5 tỉnh của nước bạn Lào.
Tập trung vào xây dựng hệ thống hạ tầng giao thông, qua đó tạo không gian phát triển mới, tạo ra khu đô thị mới, tạo ra khu du lịch mới, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội các địa phương, củng cố quốc phòng an ninh.
Về vấn đề mở rộng vốn, Thủ tướng đề nghị các bộ ban ngành nghiên cứu mở rộng vốn cho Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn.
Trách nhiệm của Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn là phải bảo toàn vốn, xây dựng các công trình mang thương hiệu Trường Sơn có chất lượng cao, được nhân dân tin tưởng và tự hào.

Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn quán triệt sâu sắc quan điểm của Đảng ta về kết hợp kinh tế với quốc phòng, an ninh nhằm thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, triển khai hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Đảng, chính sách pháp luật nhà nước về phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh, bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng cũng đề nghị Tổng công ty xây dựng Trường Sơn chú trọng xây dựng Đảng bộ binh đoàn vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức đạo đức và cán bộ, gắn với xây dựng binh đoàn vững mạnh toàn diện, mẫu mực tiêu biểu, quan tâm bảo đảm việc làm, đời sống thu nhập cho người lao động, làm tốt công tác giáo dục truyền thống, các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, an sinh xã hội, chăm sóc giúp đỡ các gia đình chính sách, giải quyết chế độ chính sách.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tin tưởng Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn tiếp tục đoàn kết, chủ động, sáng tạo, tự lực tự cường, vượt mọi khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, xứng đáng là đơn vị kế thừa truyền thống 65 năm vẻ vang hào hùng của bộ đội Trường Sơn, sáng ngời phẩm chất bộ đội Cụ Hồ và quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng.
Nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào cũng đánh thắng.